Trên cánh đồng Mường Thanh, Điện Biên, Hợp tác xã Nông nghiệp và Dịch vụ Thanh Sương đã tổ chức trình diễn mô hình cấy lúa bằng máy cấy kéo tay không động cơ.
Góp phần khích lệ bà con áp dụng khoa học kỹ thuật trong hoạt động nông nghiệp, nâng cao chất lượng và tăng sản lượng lúa thu hoạch.
Sau một vụ sản xuất cây lúa bằng máy cấy không động cơ đã cho thấy ruộng cây lúa không phải sử dụng thuốc trừ cỏ.
Kết hợp dụng cụ cào cỏ, sục bùn và điều tiết nước hợp lý đã trừ khử được 90% lúa lẫn, giảm đến 50% thuốc bảo vệ thực vật.
Phân bón giảm 30%, sản lượng ổn định từ 68 đến 72 tạ trên một hectare.
Diện tích đưa vào cấy bằng máy cấy lúa kéo tay không động cơ tăng lên 20 hectare với 31 hộ tham gia, năng suất lúa đạt gần 30 tạ trên 1 hectare.
Vừa rồi vụ chiêm của năm 2017 ấy, thì Chi cục Bảo vệ thực vật tỉnh mới bắt đầu triển khai cái mô hình.
Sử dụng cái máy cấy này. Thế thì sau khi sử dụng cái vụ đấy thì chúng tôi thực hiện cái mô hình đấy thì có một cái máy thôi. Đấy, và cấy trên cái tổng diện tích là 1,7 ha.
Sau cái vụ đó thì tổng kết thì được bà con nông dân đánh giá rất là cao. Về cái việc khử lẫn là đạt đến trên 90%, tức là lúa ma lúa cời là không lên được.
Được biết, để hỗ trợ nông dân tiếp tục thực hiện mô hình quản lý dịch hại tổng hợp và biện pháp xử lý lúa lẫn bằng máy cấy không động cơ.
Ủy ban nhân dân huyện Điện Biên đã hỗ trợ 50% kinh phí mua 32 máy cấy không động cơ, 50% kinh phí còn lại do nông dân tự chi trả, một máy có giá 7,5 triệu đồng.
Do vậy, vụ mùa này, diện tích lúa thực hiện theo mô hình này của toàn xã Thanh Sương sẽ tăng lên đến 70 hectare với hơn 100 gia đình tham gia.